Qua theo dõi thị trường Trung Quốc, Bộ Công Thương vừa thông báo một số thông tin đáng chú ý.
Về tình hình sản xuất, tiêu thụ và thị hiếu tiêu dùng dưa hấu tại thị trường Trung Quốc.
Từ cuối năm 2016, các hộ nông dân Trung Quốc có xu hướng trồng dưa trái vụ và đồng loạt xuống giống.
Với diện tích lớn nhằm vào thời điểm cận và sau Tết Nguyên đán, khiến lượng cung ra thị trường.
Tăng mạnh trong thời gian gần đây. Do nguồn cung nội địa tăng mạnh, giá dưa hấu tại thị trường Trung Quốc.
Đã giảm sâu vào tháng 1 năm 2017 và sau tháng 2 năm 2017.
Hiện nay, Trung Quốc đang thu hẹp dần các khu vực trồng dưa nhỏ lẻ và thay thế bằng những vùng trồng.
Có điều kiện tự nhiên phù hợp, quy mô sản xuất lớn, đồng đều đối với loại nông sản có tính mùa vụ cao.
Một lượng nhất định dưa hấu nhập khẩu từ Lào và Myanmar qua các cửa khẩu của tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Đang cạnh tranh mạnh với dưa hấu của Việt Nam do có giá rẻ hơn và trùng với thời điểm thu hoạch dưa hấu.
Tại miền Nam Việt Nam.
Người tiêu dùng Trung Quốc có xu hướng chọn lựa trái dưa nhỏ vừa phải với trọng lượng khoảng từ 3 đến 4 kg một quả.
Dưa hấu Việt Nam thường có trọng lượng cao hơn. Từ tình hình trên, các doanh nghiệp, hộ nông dân.
Cần chủ động trong kế hoạch sản xuất kinh doanh dưa hấu thời gian tới.